Em rất là đáng quý đối với em và em thật sự rất là cảm ơn ông ba đã xuất hiện để hỗ trợ cho em. Một trường hợp khác là em Nguyễn Văn Ý, nhà nghèo, cha bị tật nguyền đôi chân.
Chỉ có nghề lặn hến hằng ngày để kiếm sống.
Việc thiếu trước hụt sau của gia đình khiến em nhiều lần muốn bỏ học.
Và rồi ông ba xuất hiện.
Nhờ vào sự hỗ trợ của ông mà giờ đây em đã vượt qua mặc cảm.
Cố gắng trong học tập, đồng thời trưởng thành hơn trong suy nghĩ.
Em có ước mơ là sau này được làm một chiến sĩ.
Công an để mình vừa có gọi là công việc ổn định.
Và sau này mình làm công việc có ích cho xã hội hơn.
Và em sẽ gọi là mình sẽ tiếp tục.
Khi mình ổn định rồi mình sẽ quay lại.
Mình sẽ cùng ông ba giúp nhiều bạn khó khăn hơn như mình.
Không chỉ dùng trọn vẹn số tiền lương hưu của mình.
Để chăm lo cho việc khuyến học ở địa phương.
Mà trong những hoạt động an sinh xã hội cho người nghèo.
Ông Ba Đức luôn xông xáo đi đầu.
Với ông, việc giúp ích cho đời.
Mang lại niềm vui, hạnh phúc cho mọi người.
Cũng là đem lại niềm vui, là hạnh phúc cho chính mình.